Tỉnh Thừa Thiên Huế vừa thông báo tạm dừng việc đón người dân trở về từ vùng dịch.
Đồng thời khuyến cáo người dân cần phải cân nhắc việc trở lại trong giai đoạn này.
Để có thể đảm bảo an toàn cho chính mình cũng như cộng đồng.
Vào khoảng 13 giờ 20 phút ngày 30 tháng 7, chuyến tàu SE 38 cập bến ga Huế đưa 368 công dân trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh Thừa Thiên Huế miễn phí tất cả các chi phí đi lại, xét nghiệm và cách ly cho người dân.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã đón 239 công dân bằng đường hàng không.
Dự kiến đợt 3 sẽ đón khoảng 250 công dân trở về vào ngày 1 tháng 8.
Sau 3 đợt này, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tạm dừng đón người dân trở về từ vùng dịch.
Hiện nay địa phương đang tổ chức cách ly cho khoảng hơn 8.000 người.